Ung thư gan gồm nguyên phát và thứ phát.
Ung thư gan nguyên phát gặp ở 80% bệnh nhân là hiện tượng xuất hiện các tế bào ác tính trong gan.
Tăng trưởng không kiểm soát, tập hợp lại với nhau thành khối u ác tính có khả năng xâm lấn.
Tới các mô lân cận và theo máu, hệ bạch huyết di căn tới những cơ quan xa hơn trên cơ thể.
Bệnh gặp ở nam giới nhiều hơn phụ nữ, chủ yếu ở những người trên 50 tuổi.
Bị sơ gan hoặc nhiễm siêu vi B, C.
Viêm gan thứ phát là dạng bệnh mà tế bào ung thư xuất phát từ cơ quan khác di căn tới gan.
Và hình thành khối u ác tính tại gan.
Đây là một trong những loại ung thư phổ biến nhất hiện nay và độ nguy hiểm của nó chỉ đứng sau ung thư phổi.
Bệnh nhân ung thư gan có thể gặp các biến chứng như là suy gan, suy thận, vàng mắt, vàng da.
Biến chứng ung thư gan thì một trong những biến chứng mà hay gặp nhất, phải hiểu rõ.
Và hai biến chứng ung thư gan là biến chứng do tại u gan.
Do biến chứng do bệnh nền của gan mà bệnh nhân đang có.
Biến chứng do tại u gan, có thể u nó to lên nó gây chèn ép, gây vỡ gan, vỡ cái u gan.
Và xuất huyết trong khối u gan, xuất huyết trong ổ bụng.
Dẫn tới là bệnh nhân bị mất máu cấp trong quá trình theo dõi.
Nguyên nhân thứ hai nữa là u gan nó có thể nó chèn ép vào những cái cơ quan lân cận trong gan.
Đặc biệt là tĩnh mạch cửa này, đặc biệt là cái đường mật, làm giãn đường mật.
Làm cho suy tế bào gan nhiều hơn này, rồi thì làm vàng da, vàng mắt.
Thậm chí là chèn ép.
Đường mật nó gây huyết khối của tĩnh mạch cửa, dẫn tới là gì?
Huyết khối tĩnh mạch cửa dẫn tới là có thể là gây huyết khối nó sẽ bay đi.
Đi theo con đường tĩnh mạch của gan, từ từ làm tắc mạch ở vị trí cơ quan khác nữa.
Ngoài ra thì ung thư gan cũng có thể có di căn xa nữa.
Đấy là một trong những cái biến chứng mà hay gặp nhất của tại u gan.
Ngoài ra thì do như gan bệnh lý ung thư gan thường hay nằm trên bệnh nền của bệnh lý gan mãn tính.
Nên có thể hay đi kèm với một cái xơ gan.
Và xơ gan thì rất hay biến chứng, sợ nhất là hội chứng tăng áp lực tĩnh mạch cửa.
Tôi làm giãn tĩnh mạch thực quản, giãn tĩnh mạch của vùng búi trĩ.
Giãn tĩnh mạch thực quản có thể gây ra bệnh nhân nôn máu một cách cấp tính.
Và bệnh nhân có thể bị mất máu cấp và dẫn đến tử vong.
Bướu trĩ cũng là gây ra cái búi trĩ cấp to lên và xuất huyết, xuất huyết tiêu hóa dưới.
Ngoài ra thì có thể gây làm hội chứng gọi là suy hoại tử tế bào gan và suy tế bào gan cấp tính.
Rồi tới là bụng trướng, mất dinh dưỡng và bệnh nhân suy kiệt dần dần.